Đi làm về mệt quá nên gọi anh em vô nhà thì nhậu một bữa rồi.
Sau những giờ làm nương rẫy, rượu trở thành thú vui duy nhất của những người đàn ông này.
Họ sẵn sàng đổi tiền mua gạo, phục vụ sinh hoạt của gia đình để lấy rượu uống.
Mỗi người có thể uống tới vài lít rượu một ngày là chuyện bình thường trong buôn.
Không, cái này là uống cho vui thôi mà, gặp giao lưu anh em khoảng 1 lít thôi.
Tại vì mình mệt quá thì là làm được có 1 lít thôi à.
Được tiêu thụ nhiều, do vậy rượu cũng là món hàng có thể dễ dàng mua được ở bất cứ tiệm tạp hóa nào.
Tiệm tạp hóa của bà Cúc.
16 năm qua, rượu trở thành mặt hàng chính phục vụ sinh hoạt cho người dân ở đây.
Mỗi bình rượu 20 lít được bán hết chỉ trong vòng chưa đầy một tuần.
Ở đây thì cái mặt hàng rượu thì nó bán cũng chạy cái ngày chừng 5, 6 người, 10 người rồi vậy. Người đồng bào đây thì họ uống rượu không thôi.
Nguyên nhân khiến đây trở thành mặt hàng tiêu thụ mạnh.
do thói quen của người dân ở đây
Đã trở thành nếp sống khó bỏ của người dân tại đây.
Mặc cho các tác hại mà sản phẩm này có thể mang lại.
Trao đổi với Ủy ban Nhân dân xã E Ven về vấn đề này.
Đây cũng là một vấn đề nan giải tại các buôn làng suốt nhiều năm qua.
Cái số người mà uống rượu bia thì vẫn uống rượu bia mà gọi là quá đà say xỉn thì vẫn còn.
Bởi vì cái việc bán rượu và mua rượu.
Không thể kiểm soát được.
Ví dụ người bán rượu thì bây giờ là mình có thể cấm người ta bán rượu đâu, không thể cấm được.
Mà người mua rượu thì họ mua bất cứ lúc nào mình cũng không thể biết được.
Vợ con hoặc chính bản thân người ta là kiểm soát về rượu.
Ví dụ rượu thì không thể thiếu được trong các cuộc vui, cuộc nhậu.
Nhưng mà nếu một chén thì nó vui, nhưng mà hai ba chén thì nó mất vui rồi.
Mình chỉ khuyên.
Thực tế là hiện nay đang là cái khuyên rất là nhiều.
Chứ còn nếu mà cấm mua rượu thì thực tế là một lời khuyên thôi chứ không thể cấm được.
Khi rượu vào cơ thể thì nhờ men nó tác dụng thì rượu biến thành cái aldehyde.
Cái aldehyde được chuyển hóa một lần nữa thì chuyển thành một cái năng lượng cho cơ thể hoạt động.
cái ảnh hưởng trước mắt mà khi mà dùng một cái lượng rượu lớn vào trong cơ thể thì làm cho con người ta hưng phấn một cách quá mức
Rồi làm cho con người ta ăn nói tục tĩu, không làm chủ được hành vi tác phong và làm cho có thể gây ra những cái tai nạn sinh hoạt, tai nạn giao thông và đặc biệt là những cái tai nạn nghề nghiệp, tai nạn giao thông rất thảm khốc hiện nay đang xuất hiện.
Theo thống kê của Bộ Y tế, rượu bia được xếp thứ 5 trong tổng số 15 nguy cơ đối với sức khỏe.

Tất cả các nguyên liệu pha chế vốn phải là bí mật của nhà sản xuất.
Nước, đường, các loại bột không tên.
Với công thức pha chế chưa từng được ghi nhận ở bất kỳ nơi đâu.
Sẽ biến những thứ tưởng chừng như chẳng có gì liên quan đến nhau trở thành rượu thượng hạng trong ngày Tết.
ba hai tỷ đồng hồ mấy đứa mùa mảnh rượu phải ít đâu

nói tương qua là phải là tỷ đồng hồ mảnh rượu thượng hạng tỷ đồng hồ mảnh rượu thượng hạng

Vậy nên, việc dán loại tem này rất tiết kiệm.
Một chiếc tem sẽ được xé đôi để dán được nhiều lần như thế này.
Theo quy định của Bộ Tài chính về việc dán tem thuế trên sản phẩm rượu bia, thì tem phải được dán hoàn chỉnh trên nút, nắp của chai rượu, bia.
Keo dán tem là keo tốt, tránh bong chóc.
Tuyệt đối không sử dụng lại tem thuế.
Tem tách đôi không có giá trị.
Như vậy, với quy trình dán tem tại các cơ sở gia công rượu mà chúng tôi đã ghi hình, khó có thể bảo đảm đúng quy định.
Đây là rượu vang nho được lấy về từ cơ sở.
Cho mẩu giấy ăn vào rượu.
Chỉ ít phút sau, rất dễ nhận thấy màu của các chất tạo màu hóa học bám trên giấy.
Chúng tôi đã tiến hành thực nghiệm đơn giản với chất tạo màu được lấy từ cơ sở sản xuất.
Chỉ chưa đầy 10 giây.
Với vài động tác quấy nước đơn giản, chúng tôi đã có thể tạo ra một cốc nước có màu giống hệt rượu vang được ủ lâu năm.
Và không nhiều người tiêu dùng phân biệt được thật giả.
Heo nếu mà đánh giá về bên bề ngoài thì nhìn thì nó cũng là được.
Không phải là cái hàng đấy đây.
Nhìn mẫu mã thì nói chung là được.
Cái màu này cô nghĩ là chắc là.
Màu nó tự nhiên chứ không phải màu thực phẩm.
Tại vì màu thực phẩm kia là nhiều màu nó rất là nó đỏ, nó đỏ choe đỏ chét.
Nhiều các cái màu thực phẩm kia mình nhìn cái mình thì nó khác.
Cái màu này cô nghĩ thì nó không phải là màu thực phẩm.
Những rượu người ta lại cho các cái phẩm màu, mà đặc biệt những cái phẩm màu mà nó lại không có phép của Bộ Y tế.
Thì nó làm cho cái ngộ độc rượu nó ngày càng là gặp rất là nhiều, đặc biệt là trong những cái ngày lễ, ngày Tết này.
Vì vậy mà tốt nhất là chúng ta không nên uống các cái loại mà rượu.
Mà nấu lấy hoặc là mà không rõ cái quy trình sản xuất của người ta có đảm bảo hay không.
Thế rồi rượu mà lại cho các cái phẩm màu và đặc biệt các cái rượu mà ngâm pha chế các cái thuốc.
Thì cái đó là chúng ta phải hết sức cảnh giác.
Vì đã có rất nhiều trường hợp đáng tiếc là đã xảy ra.
Còn đây là một đại lý rượu ở khu vực Thanh Oai, Hà Nội.
Theo tiết lộ của người bán, càng gần Tết, các loại rượu pha chế được tiêu thụ rất nhiều.
Báo loại 15 thì loại trắng thôi.
Tất cả đây hả anh? Đây đây. 15 à? Ừ đấy, chị cầm.